các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Vàng khai nhận, sau một thời gian vắng nhà đi làm ăn xa, đầu tháng 5 năm 2015, khi về nhà thì Vàng biết tin con gái mình bị xâm hại, cho rằng chính ông cậu vợ là người gây ra việc đồi bại trên với con gái mình.
Vang đã cùng vợ và một số người sang nhà ông Phùng Văn Tỏi, sinh năm 1963, trú tại thôn Bắc Giang, xã Hùng Việt, huyện Tràng Định để nói chuyện phải trái.
Nhưng ông Tỏi đã không thừa nhận. Quá bức xúc và không làm chủ được hành vi, Vàng đã đánh ông Tỏi ngã xuống đất ngất xỉu, phải đưa đi bệnh viện cấp cứu.
Hơn 20 ngày sau, ông Tỏi tử vong.
Hiện vụ việc đang được lực lượng chức năng tiếp tục điều tra làm rõ.